Việc trẻ em có xu hướng tránh được những hậu quả nghiêm trọng nhất trong lây nhiễm COVID-19.
Là một trong những bí ẩn lớn nhất, cũng là thông tin tốt lành nhất trong thời kỳ đại dịch.
Giới khoa học giờ đây đã có thể khẳng định rằng trẻ em huy động tuyến phòng thủ thứ nhất.
Về miễn dịch bẩm sinh tốt hơn so với người trưởng thành.
Theo quan sát và ghi nhận số liệu thực tế của các chuyên gia.
Khác với các chủng virus hô hấp khác như cúm mùa hay virus hợp bào hô hấp RSV.
SARS-CoV-2 thường không gây ra tình trạng bệnh nặng ở trẻ như với người trưởng thành hoặc người già.
Trong khi đó, tỷ lệ tiêm vaccine ngừa COVID-19 ở nhóm trẻ em đủ điều kiện tiêm chủng.
Hiện kém xa so với người trưởng thành.
Giới chuyên gia y tế công cộng mong muốn tìm ra lời giải thích mang tính khoa học.
Về việc trẻ em có khả năng bảo vệ tốt hơn trước COVID-19.
Để diễn giải lý do trẻ em có giảm nguy cơ mắc COVID-19 và giảm tỷ lệ bệnh nặng.
Kevan Heron, giáo sư chuyên ngành sinh học miễn dịch và nội khoa tại Đại học Yale.
Đã dùng hình ảnh so sánh hệ thống miễn dịch với một pháo đài thời Trung Cổ.
Phản ứng bẩm sinh bao gồm chất nhầy trong mũi và cổ họng giúp đặt bẫy vi khuẩn có hại.
Giống như chiến hào đẩy những kẻ tấn.

hệ thống miễn dịch thích ứng mất nhiều thời gian hơn để bắt đầu tạo phản ứng
Hệ thống miễn dịch của trẻ em tập trung nhiều hơn.
nhưng có thể ghi nhớ những điểm yếu cụ thể của những kẻ xâm lược trong quá khứ
Khi so sánh với người lớn.
Các chuyên gia, trong đó có bác sĩ Heron và vợ của ông, bà Betty Heron.
Một bác sĩ bệnh truyền nhiễm nhi khoa tại Bệnh viện Nhi đồng Montefiore.
Ở Bronx, New York, cho rằng đây là chìa khóa để giúp trẻ em chống chọi.
Virus SARS-CoV-2 được tốt hơn.
Trẻ em không có phản ứng kháng thể sẵn có mạnh mẽ.
Nguyên nhân là do trẻ em ít tiếp xúc, phơi nhiễm trước các chủng virus corona khác.
Thực tế này có vẻ không phải là một điều tốt, nhưng trong trường hợp này.
Nó mang lại một lợi thế.
Khi gặp SARS-CoV-2, cơ thể trẻ em sẽ huy động và tấn công các bộ phận thiết yếu.
Của virus ngay lập tức.
Nhưng phát hiện trên đây cũng không làm thay đổi một thực tế rằng.
Nguy cơ nhiễm COVID-19 của trẻ em dường như tương đương ở người trưởng thành.
Bà Betty Heron cho biết, một số trẻ em phải nhập viện điều trị vì COVID-19.
Và một số trẻ tiếp tục có các triệu chứng.
Sau khi đã loại bỏ virus. Trẻ em cũng có nguy cơ mắc hội chứng viêm đa hệ thống MIS-C nguy hiểm.
Một tình trạng hiếm gặp có thể xảy ra ở trẻ em vài tuần sau khi nhiễm COVID-19 và có thể gây tử vong.
Bà Betsy Heron cho rằng, rào cản bẩm sinh không thể bảo vệ 100.
Miễn dịch bẩm sinh có hiệu lực mạnh mẽ, thế nhưng COVID-19 vẫn tiềm ẩn rủi ro cho trẻ em.
Ví dụ như gây ra triệu chứng kéo dài.
Bà nhìn nhận, không tiêm phòng cho trẻ em.
Bạn đang tham gia một canh bạc.
Thưa quý vị, mặc dù trẻ em ít bị phơi nhiễm trước các chủng virus corona khác hơn Omicron.
Và việc đó đã vô tình tạo nên lợi thế của nhóm tuổi này trước đại dịch.
Song những miễn dịch bẩm sinh này sẽ không chống chọi được lâu.
Nhất là vào thời điểm corona có thể tiến hóa lên một biến chủng khác nguy hiểm hơn Omicron.
Cho đến hiện tại, tiêm phòng vẫn là phương pháp tăng cường kháng thể được khuyến cáo nhất.
Và chúng tôi cũng sẽ.
Tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất có liên quan đến dịch bệnh COVID-19 trong các bản tin sau.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Bộ Y tế đã đưa ra các triệu chứng cần cho trẻ mắc COVID-19 nhập viện.
Đó là trẻ thở nhanh, kém ăn, bỏ bú, thậm chí là trẻ ăn uống được nhưng kém hơn một chút.
Chỉ số SPO2 dưới 96%.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu, thông thường trẻ chỉ cần theo dõi điều trị tại nhà.
Một tỷ lệ rất nhỏ vào viện khám.
Với những trẻ có triệu chứng thở nhanh, chỉ số SPO2 giảm, bác sĩ cần chỉ định chụp X quang.
Nếu X quang bình thường thì kiểm tra lại, có thể cho trẻ về nhà.
Trẻ chuyển nặng và nguy kịch khi SPO2 tụt, kém ăn, bỏ bú, tổn thương phổi rõ rệt.
Thậm chí có trường hợp bị sốc, suy đa phủ tạng phải thở máy.
Trường hợp này thì trẻ bắt buộc phải nhập viện.
Về các nguy cơ trẻ mắc COVID-19 tăng nặng, bé mắc bệnh lý nền.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu chia sẻ rằng đây là yếu tố gây nguy cơ bệnh nặng.
Chứ không phải là yếu tố quyết định các cháu nhập viện hay không.
Vì có rất nhiều trường hợp có bệnh nền nhưng không diễn biến nặng.
Nếu trẻ có bệnh nền nhưng tình trạng bệnh ổn định, chúng ta có thể để trẻ điều trị tại nhà.
Ví dụ cứ không nhất thiết trẻ bị hen phế quản mắc COVID-19 đều đưa vào viện sẽ gây quá tải.
Tôi gặp nhiều trường hợp phụ huynh yêu cầu đưa con vào viện bằng được.
Nhưng sau một ngày lại xin ra viện bằng được.
Không chỉ thủ tục giấy tờ phức tạp mà còn làm hạn chế giường bệnh. Chúng ta nên dành cho người thực sự bệnh nặng, Phó giáo sư tiến sĩ Hiếu nói.
Quá trình điều trị trẻ tại nhà, theo Phó giáo sư tiến sĩ Hiếu.
Phụ huynh đừng quá căng thẳng, bắt trẻ đeo khẩu trang suốt ngày đêm.
Trẻ trên 2 tuổi nên đeo khẩu trang nếu trẻ tiếp xúc với người chưa nhiễm.
Đa phần không nên đeo khẩu trang.
Đêm ngủ đeo khẩu trang sẽ làm trẻ bị thiếu oxy, ảnh hưởng hô hấp.
Cha mẹ cố gắng cho trẻ vui chơi nhẹ nhàng, không cấm trẻ vui chơi tập thể dục.
Đây là cách để theo dõi trẻ có bình thường không, chỉ hạn chế trẻ hoạt động mạnh, ra nhiều mồ hôi.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu nhấn mạnh.
Quá trình chăm sóc trẻ mắc covid mười chín tại nhà.
Người chăm sóc nên thiết lập đường dây cố định với nhân viên y tế.
Hiện nay có nhiều đường dây nóng của hệ thống y tế.
Chúng ta nên chọn một đường dây để theo ngay từ đầu.
Chúng ta đừng hôm nay gọi đường dây nóng này, mai gọi đường dây nóng khác.
Hôm nay nghe lời hàng xóm mách, hôm sau lại nghe bác sĩ khác.
Như vậy là các phụ huynh sẽ bị hoảng loạn, lúng túng.
Và hệ thống y tế không theo dõi chặt chẽ được các trường hợp, Phó giáo sư tiến sĩ nói.
Một điều khác mà Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu lưu ý là việc chọn thiết bị đo chỉ số SPO2.
Thiết bị này có nhiều loại dành cho người lớn, trẻ em và trẻ sơ sinh.
Đa phần các gia đình thường mua một loại và dùng chung cho cả nhà.
Đây là nguyên nhân sai chỉ số SPO2 của trẻ.
Tôi thường nhận những cuộc điện thoại ban đêm báo là SPO2 của trẻ 78% hay 80%.
Nhưng thực tế là đo sai, Phó giáo sư tiến sĩ Hiếu nói.
Phó giáo sư tiến sĩ Hiếu hướng dẫn, mặt đo phải hướng lên trên.
Nhiều trường hợp kết nối video call với bác sĩ mới biết mình đo ngược.
Với trẻ em, có thể dùng máy của người lớn để đo, nhưng chú ý chọn ngón chân to, ngón chân cái.
Ngón tay chỉ dùng hai ngón tay nếu tay quá bé.
Chúng ta đo nhiều lần, kết hợp giữa triệu chứng lâm sàng và đo SpO2.
Để đánh giá tình trạng của trẻ.
Ví dụ cháu hồng hào bình thường nhưng đo SPO2 chỉ.
80, 90% thì đừng vội lo lắng, hãy cứ bình tĩnh đo lại, ông Hiếu nói.
Bên cạnh đó, nhiều máy đo SPO2 trên thị trường không được kiểm chứng.
Số liệu sai làm ảnh hưởng đến việc theo dõi sức khỏe của bé.
Nếu chăm sóc điều trị trẻ ở nhà, phụ huynh cố gắng chọn máy SPO2 tốt.
Nếu là trẻ sơ sinh nên mua loại riêng dành cho trẻ sơ sinh để có kết quả chính xác.
Giám đốc Bệnh viện Đại học Y nói.
Về thuốc hạ sốt, phụ huynh chỉ cho con uống khi sốt 38,5 độ trở lên.
Liều lượng phải theo cân nặng, không được dùng thuốc người lớn pha cho trẻ uống.
Tôi đã gặp trường hợp bí quá, không có sẵn thuốc nên phụ huynh đã lấy thuốc người lớn.
Bẻ đôi và thả vào nước cho con uống, khiến cháu có thể bị ngộ độc paracetamol.
Gây suy gan cấp, Phó giáo sư tiến sĩ Hiếu cảnh báo.
Khi trẻ có các dấu hiệu thở nhanh, khó thở dữ dội, rút lõm lồng ngực.
Ly bì, lờ đờ, bỏ bú.
Tím môi đầu chi, chi lạnh, nổi vân tím.
Bằng mọi cách phụ huynh phải đưa trẻ vào bệnh viện.
Chúng ta đừng cố chọn bệnh viện nào nổi tiếng.
Mà hãy đưa trẻ vào bệnh viện gần nhất có khả năng điều trị COVID-19.
Vì có nhiều trường hợp cháu bé chỉ đến bệnh viện chậm chút thôi.
Thì đã bị suy hô hấp nặng, ảnh hưởng đến tính mạng.
Một sai lầm nữa của phụ huynh khi chăm sóc trẻ mắc COVID-19 tại nhà.
Đó là đọc tin tức, nghe lời khuyên trên mạng, cho trẻ uống thuốc chống đông, chống viêm.
Bác sĩ này khuyến cáo.
Đây là việc rất nguy hiểm.
Các nghiên cứu đã chứng minh trẻ nhỏ có khả năng đề kháng với virus tốt hơn.
Và các cơn bão cytokine ít hơn so với người lớn.
Chúng ta chỉ dùng thuốc chống đông đường uống cho người lớn.
Và được sự đồng ý, kê đơn của bác sĩ. Với trẻ em tuyệt đối không nên dùng.
Cũng theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu.
Hai thuốc được phụ huynh hỏi nhiều khác đó là thuốc giảm nồng độ virus.
Trong cơ thể đường uống, đường truyền.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu nói thêm.
Đây là thuốc chưa có khuyến cáo dùng cho trẻ dưới 18 tuổi.
Nên chúng tôi không khuyến cáo dùng.
Càng không khuyến cáo phụ huynh mua thuốc hàng xách tay của Trung Quốc, Nga, Nhật Bản cho trẻ.
Như vậy với những lưu ý trên, rất mong quý vị phụ huynh lưu tâm.
Đừng tin những bác sĩ mạng hay là những bài thuốc chưa có kiểm chứng rõ ràng.
Đang lan truyền trên mạng để đánh đổi bằng sức khỏe và mạng sống của người thân và con cái các bạn.
Nếu như bình thường, người ta vẫn đun xong nồi xông rồi tắt bếp, bắc nồi xuống.
Thì xông ở đây, em bé này được cho thẳng toàn bộ khuôn mặt vào nồi xông đang sôi sùng sục cho đến khi xông xong.
Nhìn những hình ảnh này, cộng đồng mạng không ít người có những ý kiến trái chiều khác nhau.
Đa số bày tỏ sự thương cảm, mong con nhanh khỏi bệnh.
Một số ít bày tỏ sự không đồng tình với cách chữa bệnh này khi trẻ bị COVID-19.
Liên quan đến vấn đề này, bác sĩ Trương Hữu Khanh, thầy thuốc ưu tú, chuyên gia dịch tễ.
Nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh tại Bệnh viện Nhi đồng 1 tp Hcm khẳng định.
Tuyệt đối không được cho trẻ xông khi bị COVID-19. Điều này quá nguy hiểm cho sức khỏe và tính mạng của trẻ.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh khẳng định, việc cho trẻ xông khi bị COVID-19 rất nguy hiểm.
Điều này có thể khiến trẻ gặp những rủi ro sức khỏe khó lường.
Vô tình, cha mẹ biến trẻ đang từ bệnh nhẹ thành thêm bệnh, tình trạng càng khó hồi phục hơn.
Bình thường, việc xông hơi đã khiến cơ thể mất nước.
Nhưng với trẻ sơ sinh, trẻ nhỏ có hệ miễn dịch còn yếu kém.
Cho trẻ xông dưới nồi nước sông sôi sùng sục, chẳng hóa đang hại con.
Ngoài từ bỏ việc xông cho trẻ, cha mẹ cần chú ý những việc sau không nên làm khi điều trị trẻ nhiễm COVID-19 tại nhà.
Không tự ý sử dụng hai loại thuốc ho cùng lúc hoặc các loại thuốc ho có thành phần chống dị ứng, giảm ho.
Không lạm dụng các vitamin kể cả vitamin C hay multivitamin.
Không tự dùng thuốc kháng sinh, thuốc chứa corticoid, thuốc kháng virus.
Không dùng các đơn thuốc trên mạng.
Không chia sẻ đơn thuốc của trẻ.
Thay vào đó, cha mẹ nên làm những việc sau để con mắc COVID-19 nhanh chóng hồi phục.
Đảm bảo chế độ dinh dưỡng, vệ sinh sạch sẽ cho trẻ, chuẩn bị đồ dùng thiết yếu cho trẻ mắc COVID-19.
Thuốc hạ sốt, khẩu trang, máy đo SPO2 cầm tay, nhiệt kế.
Ngoài ra, khi mà cần tư vấn thấy trẻ có biểu hiện bất thường.
Cần liên hệ ngay cơ sở y tế người mắc covid mười chín tại nhà, trạm y tế xã phường hoặc trạm y tế lưu động.
Trung tâm vận chuyển cấp cứu.
Liên hệ điện thoại của các bệnh viện có khoa nhi hoặc các cơ sở xử trí của từng phường huyện để được tư vấn.